Dù chưa phải vào giai đoạn cao điểm sản xuất, nhưng tình trạng thiếu lao động tại các khu cụm công nghiệp trong tỉnh Hậu Giang đang ở mức báo động.
Điều này khiến cho các doanh nghiệp cảm thấy lo lắng khi số lượng dự án mới đi vào hoạt động ngày một gia tăng.
Theo Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Hậu Giang, ngay từ đầu năm 2017, các doanh nghiệp phát triển trở lại nên cần bù đắp lại số lao động mà họ đã cho nghỉ bớt do thời kỳ khủng hoảng kinh tế trước đây.
Chưa kể là sau Tết Nguyên đán, nhiều công nhân không trở lại làm việc bởi mức thu nhập chênh lệch nhiều so với các tỉnh thành phố khác như Bình Dương, thành phố Hồ Chí Minh.
Thêm vào đó, nhiều doanh nghiệp mở rộng quy mô, đặt thêm dây chuyền máy móc, thiết bị nhằm đẩy mạnh sản xuất nên cũng cần tăng cường lao động.
Đồng thời, người lao động nhận lương và mức thưởng chưa tương xứng chính là nguyên nhân chủ yếu khiến cho tình trạng khan hiếm lao động ở các doanh nghiệp tại khu công nghiệp tỉnh Hậu Giang ngày càng thêm nghiêm trọng.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau cho biết, đến năm 2020, tỉnh phát triển mở rộng diện tích nuôi tôm sinh thái dưới tán rừng đạt 27.800 ha và trên 10.000 ha nuôi tôm sinh thái được chứng nhận.
Tỉnh phấn đấu có từ 4.000 đến 5.000 ha diện tích nuôi tôm được chứng nhận theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP, ASC.
Theo đó, tỉnh Cà Mau chú trọng nhân rộng nuôi tôm quảng canh, kết hợp đa dạng đối tượng nuôi trên diện tích
Ha, nuôi tôm sinh thái theo mô hình sản xuất luân canh lúa tôm trên diện tích 53 ha.
Đồng thời, các địa phương đã triển khai các giải pháp để phát triển ngành hàng tôm sinh thái.
Tiếp tục xây dựng hoàn thiện quy hoạch nuôi trồng thủy sản tỉnh Cà Mau đến năm 2020 và định hướng đến năm 2030 để sớm triển khai thực hiện.
Giải pháp cụ thể là hợp tác với trường Đại học Cần Thơ xây dựng đề án phát triển hàng tôm sú sinh thái.
Nghiên cứu để chứng nhận đạt tiêu chuẩn VietGAP, Global Gap, ASC.
Bên cạnh đó, tổ chức lại sản xuất theo hướng hình thành vùng nuôi quy mô lớn.
Có sự quản lý của cộng đồng và sản xuất theo chuỗi giá trị, xây dựng thương hiệu và đẩy mạnh xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường.